Cùng với xăng RON 92, xăng RON 95, trạm xăng này cũng đã cung cấp cả xăng sinh học E5.
Và để quảng bá về loại xăng này, một tấm biển lớn đã được treo ở vị trí mà khách hàng dễ quan sát nhất.
Tuy nhiên, trả lời phóng viên của truyền hình Nhân dân, hầu hết khách hàng không quá quan tâm tới xăng E.
Tại một số cửa hàng kinh doanh xăng E5 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng khách hàng lựa chọn sử dụng xăng E5 khá thưa thớt.
Phần lớn trong số đó chủ động đổ xăng truyền thống, số còn lại đổ theo quán tính.
Dừng ở cột xăng nào thì mua ở đó.
Ngay cả các cửa hàng kinh doanh xăng dầu cũng không mặn mà bán xăng E5.
Theo họ, muốn kinh doanh được phải đẩy mạnh tuyên truyền để người dân hiểu rõ, sử dụng. Mặt khác, với những.

lúc đầu bán thì cũng chưa có nhiều nhưng hiện nay một ngày tôi bán khoảng từ bốn năm trăm linh năm lít
tức là nó chiếm tỷ trọng khoảng mười ba sang ô tô